Thưa quý vị và các bạn, vào ngày 31 tháng 5 vừa qua, bức ảnh giấc nghỉ trưa của cậu bé 3 tuổi là F1 ở Việt Yên, Bắc Giang được lan truyền mạnh mẽ trên mạng xã hội khiến cho nhiều người thương cảm.
Và cũng giống như cậu bé này, khi mà dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp trở lại thì hàng nghìn trẻ em khác cũng đã phải vào ở trong các khu cách ly tập trung.
Trong giờ đó thì nhiều em nhỏ không có người nhà đi cùng. Tuổi còn rất nhỏ nhưng các em đang phải tự lập để chiến đấu với dịch bệnh.
Vâng thưa quý vị, dù là những đối tượng được ưu tiên cả về vật chất lẫn sự quan tâm của nhân viên y tế.
Thế nhưng ít nhiều các em vẫn cảm thấy thiếu thốn cũng như là gặp khó khăn khi phải ra gia đình dài ngày.
Và đây cũng là chủ đề được cư dân mạng quan tâm và bình luận. Mời quý vị cùng theo dõi.
Không riêng người lớn, Covid-19 đẩy nhiều đứa trẻ.
Thậm chí mới 3 ngày tuổi, vào cảnh khát sữa, phải đi cách ly tập trung.
Có những em nhỏ chưa biết Covid-19 là gì.
Hai chị em tự chăm nhau trong khu cách ly.
Bé trai 4 tuổi mặc đồ bảo hộ kín mít trong khu cách ly, tay ôm khư khư hộp sữa.
Nhiều em bé ở Điện Biên đi cách ly không có quần áo hay đôi dép.
Hay có những em phải mặc đồ bảo hộ kín mít giữa tiết trời nắng nóng vừa qua.
Những hình ảnh được chia sẻ đã nhanh chóng thu hút sự chú ý.
Của cộng đồng mạng và khiến nhiều người xót xa.
Thương các bé, mong các bé được bình an.
Nhìn thương quá, nóng thế này các con chịu sao nổi.
Đúng là các cháu còn quá nhỏ để phải cách ly tập trung.
Cần lắm các cơ quan chức năng gấp rút nghiên cứu thêm việc cách ly trẻ nhỏ thế này.
Thương các con thật, độ tuổi ăn tuổi chơi, các con cần lắm hơi ấm của người thân.
Mong sớm.
Có phương án cho các con tự cách ly tại gia đình để các con được gần người thân.
Hơn 4.000 trẻ em đang ở điểm nóng dịch bệnh phải đi cách ly tập trung, rời xa vòng tay gia đình.
Trong dịch bệnh, trẻ em là đối tượng phải chịu nhiều thiệt thòi.
Cư dân mạng đều mong rằng dịch sẽ nhanh chóng được kiểm soát để các con trở về cuộc sống vô tư như thường ngày.
Bởi các em có thể đang phải đối diện với nhiều vấn đề, nhất là về tâm lý.
Nhiều cư dân mạng cho biết họ đã không cầm được nước mắt khi chứng kiến khoảnh khắc em bé 3 tuổi.
Chui xuống gầm giường trong khu cách ly để trốn vì lạ nhà và sợ.
Khó khăn là một phần, dịch bệnh nữa, nhưng nhiều khi đánh giá chưa hết sự tác động của tâm lý, nhất là trẻ con.
Mong rằng học kỳ trải nghiệm thú vị ngoài giáo án ở trường sẽ chỉ làm các con trưởng thành hơn.
Thương các cháu và rất chia sẻ với các nhân viên trực tiếp chăm sóc các.
Nhiều người lớn cần tuân thủ tốt yêu cầu của chính phủ thì trẻ em đỡ khổ, không phải đi cách ly.
Chợt nghĩ, ánh mắt của trẻ thơ, hình ảnh động lòng người từ khu cách ly mà F1 gồm những bạn nhỏ.
Có gợi lên tinh thần chống dịch như chống giặc trong cộng đồng, hay mọi người lại lướt qua, tiếp tục chủ quan?
Hay thậm chí một số người lớn còn trốn cách ly, không khai báo y tế.
dù trong điều kiện còn nhiều lo toan nhưng cả sản phẩm các cơ quan các cơ quan các cơ quan các cơ quan các cơ quan các cơ quan
Vẫn luôn dành cho các em sự quan tâm, yêu thương để các em phải đi cách ly không cảm thấy đơn độc.
Cư dân mạng mong rằng chỉ cần chúng ta ở yên, chỉ cần mỗi người ý thức nguyên tắc 5K là mình đã có thể góp sức cho cuộc chiến thành công và sớm kết thúc hơn.
Và đó cũng là để cho những đứa trẻ sớm được về nhà hoặc được gặp lại bố mẹ mình.
Bạn nghĩ sao về những đứa trẻ kiên cường trong khu cách ly?
Hãy cùng chia sẻ quan điểm của mình với chúng tôi.